Số ca tử vong và số ca nhiễm mới do dịch viêm phổi xuất phát từ Trung Quốc vẫn đang không ngừng tăng lên.
Đặc biệt là tại vùng tâm dịch Hồ Bắc. Đáng lo ngại hơn khi một số ca nhiễm mới lại từ chính những công dân được sơ tán về nước.
Như vậy, số ca tử vong do dịch viêm đường hô hấp cấp do nCoV chỉ tính riêng tại Trung Quốc đã tăng lên 360.
Vượt quá số ca tử vong tại nước này trong đại dịch SARS năm 2003, khiến 349 người thiệt mạng.
Trong số 57 ca tử vong mới, có tới 56 ca ở tỉnh Hồ Bắc.
Giới chức tỉnh Hồ Bắc cho biết tình hình ở tỉnh này vẫn rất nghiêm trọng và phức tạp, trong khi các nguồn lực y tế tương đối thấp.
Trong khi đó, Sở Khoa học và Công nghệ Hồ Bắc cho biết thời gian cần thiết để xác nhận các trường hợp nhiễm virus bằng dụng cụ xét nghiệm đã giảm hơn 50%.
Chỉ còn chưa đến 2 giờ đồng hồ và độ chính xác của dụng cụ cũng đã được cải thiện.
Thi thể các bệnh nhân tử vong do nhiễm virus nCoV tại Trung Quốc sẽ được hỏa táng và các truyền thống của tang lễ như lễ truy điệu đều bị cấm trong thời điểm dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.